Kính chào quý vị và các bạn, cảm ơn đã thức dậy và đồng hành cùng chương trình An ninh ngày mới.
Sáng Chủ nhật cuối tuần, Bắc Bộ se se lạnh, ra đường buổi sớm hoặc là về chiều tối thì rất cần có thêm một tấm áo mỏng.
Bởi nhiệt độ của ngày hôm nay thấp nhất là 23 độ C.
Tình hình thời tiết đáng lưu ý nhất là Trung Bộ.
Trong ngày hôm nay dự báo vẫn có mưa lớn, trọng tâm là khu vực Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, gây ngập lụt nhiều nơi.
Quý vị lưu ý không đi qua các sông suối ngầm tràn, nơi bị ngập sâu, không bắt cá và vớt củi trên sông.
Ở tại những nơi nước dâng cao thì người dân thường sử dụng phương tiện di chuyển là ghe thuyền, cần hạn chế chú ý an toàn.
Khi nước chảy xiết thì đã có rất nhiều vụ việc đáng tiếc xảy ra.